Thưa quý vị, vào chiều nay, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các bộ ban ngành và 28 tỉnh thành phố ven biển.
Để triển khai công tác ứng phó với cơn bão số 9 có tên quốc tế là Rai.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đề nghị toàn bộ hệ thống chính trị, các bộ, ngành địa phương không được chủ quan.
Các địa phương phải tập trung quyết liệt chỉ đạo toàn diện để ứng phó với bão sát thực tế.
Để đảm bảo an toàn về người, tài sản và phục hồi sản xuất cho nhân dân.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng triển khai biện pháp bảo đảm an toàn đối với các hoạt động trên biển.
Tính mạng cho người dân, kêu gọi tàu thuyền vào nơi neo đậu tránh trú.
Đảm bảo an toàn cho người và tài sản trên các đảo, chú ý bảo vệ đê điều, hồ đập, bảo vệ sản xuất.